Nẵng là chân rết của Công. Từ cuối tháng 3 năm nay, thông tin về một đường dây chuyên mua bán ma túy số lượng lớn từ Quảng Trị vào Đà Nẵng được các trinh sát nắm bắt và tổ chức theo dõi, tiến hành xác lập chuyên án trinh sát. Ngày 23 tháng 5, bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát ma túy Công an thành phố xác định Công ra Quảng Trị để lấy ma túy về bán nên đã triển khai nhiều mũi công tác phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an thành phố tổ chức đón lõng và dừng xe bắt quả tang Công cùng Hiếu cùng với toàn bộ 9 túi ma túy đá và ketamin được ngụy trang như những túi trà khô.
Công thừa nhận số ma túy này vừa mua tại Quảng Trị đem về Đà Nẵng để bán cho các đầu nậu và con nghiện với mục đích kiếm lời.
Còn tại Thanh Hóa, Công an tỉnh vừa triệt phá thành công hai đường dây mua bán vận chuyển trái phép số lượng lớn chất ma túy, bắt giữ 8 đối tượng, thu giữ 14 kg ma túy tổng hợp và hai cây heroin.
Lực lượng chức năng bắt quả tang Vàng A Tùng ở huyện Mường Lát đang vận chuyển trái phép 14 kg ma túy tổng hợp từ Lào về Thanh Hóa tiêu thụ.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an bắt giữ hai đối tượng liên quan là Nguyễn Minh Phong và Nguyễn Thanh Tùng, đều trú tại Bình Dương.
Tiếp đó, lực lượng công an đã triệt phá thêm một đường dây ma túy, bắt giữ 5 đối tượng, trong đó Phạm Văn Tú là người cầm đầu đã móc nối với một số đối tượng người Lào để mua ma túy.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng các chuyên án.
Chỉ từ những mâu thuẫn nhỏ trong lúc tham gia giao thông mà dẫn đến đánh đuổi chém nhau tử vong, đối tượng gây án là Võ Thanh Kiệt và Lưu Nhật Huy đã bị khởi tố và bắt tạm giam về hành vi giết người.
Vào chiều ngày 9 tháng 5, Phạm Hoàng Kiên trú tại tỉnh An Giang.
Cùng với nhóm bạn điều khiển xe mô tô chạy lạng lách thì xảy ra va chạm với Võ Thanh Kiệt dẫn đến cãi nhau.
Sau đó Kiên mang dao đến quán cà phê rượt đuổi chém Kiệt nhưng không được.
Tức giận, Kiệt đã gọi điện cho Lưu Nhật Huy đi trả thù.
Đến khoảng 5 giờ chiều ngày 13 tháng 5, nhóm của Kiệt cầm theo hung khí lao vào chém Kiên rồi lên xe rời khỏi hiện trường.
Kiên được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong trên đường tới bệnh viện.
Sau khi gây án, Huy chở Kiệt trốn khỏi địa phương.
Đến sáng ngày 14 tháng 5, Kiệt và Huy bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp với công an huyện Chợ Mới bắt giữ khi vừa quay trở về địa phương.
Thời gian qua, lực lượng công an các cấp trong tỉnh đã tổ chức đồng bộ các biện pháp để phòng ngừa đấu tranh.
Tấn công trấn áp các loại tội phạm nhằm đảm bảo giữ vững ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Tuy nhiên, tình hình tội phạm còn diễn biến rất phức tạp, nổi lên là một số đối tượng xấu.
Lợi dụng đoạn đường vắng và ban đêm để ra tay cướp giật tài sản.
Chính vì vậy, người dân cần hết sức chủ động nêu cao tinh thần cảnh giác và ý thức tự phòng ngừa để bảo vệ tài sản của bản thân.
Tối ngày 6 tháng 5 năm 2023, một đôi nam nữ cùng trú tại xã Tân Công Trí, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Hẹn nhau ra đường Đê Bao thuộc thị trấn Sa Rài, huyện Tân Hồng để tâm sự.
Bất ngờ, hai thanh niên lạ mặt tiến sát đến đôi bạn trẻ, dùng dao khống chế, rồi lấy hai điện thoại, ví tiền.
Bên trong có 51.000 đồng, giấy tờ tùy thân, một sợi dây chuyền vàng 18K và chìa khóa xe rồi nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Qua sàng lọc các đối tượng nổi trên địa bàn thì công an huyện Tân Hồng tiến hành bắt khẩn cấp hai đối tượng. Qua đấu tranh khai thác, Đặng Thanh Hòa và Nguyễn Hoài Ân khai nhận do không có tiền tiêu xài nên đã đi đến những đoạn đường vắng vẻ để tìm con mồi.
Khi thấy đôi nam nữ ngồi ven đường mất cảnh giác đã xông tới, dùng hai con dao đe dọa khống chế rồi cướp tài sản.
Sau đó Hòa và Anh đưa tài sản cướp được đưa cho bạn của mình đem bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Được biết, hai đối tượng này đều nghiện ma túy đã nhiều năm, riêng Hoài Anh từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Công an huyện Tân Hồng cũng khuyến cáo đến mọi người dân.
Đặc biệt là các đôi nam nữ không nên đi những nơi mà vắng vẻ để tạo cái cơ hội, cái điều kiện để các đối tượng là thực hiện hành vi phạm tội.
Đặc biệt khi đeo các trang sức cũng phải chú ý có cái cảnh giác làm sao để có bảo vệ cái tài sản mình.
Đây là cái sơ hở để các đối tượng nhắm vào để thực hiện cái hành vi phạm tội.
Người dân cần lưu ý khi lưu thông trên đường.
Vào đêm khuya, đoạn đường vắng, nếu phát hiện có đối tượng nghi vấn bám theo thì hãy cố giữ khoảng cách an toàn.
Trường hợp bị tấn công, nhanh chóng chạy vào nơi an toàn như khu vực có nhà dân, nơi đông người, trụ sở công an hoặc cơ quan nhà nước.
Khi bị cướp hoặc cướp giật tài sản phải chi hô và bình tĩnh ghi nhớ đặc điểm nhận dạng của đối tượng như chiều cao.
Giọng nói, cách ăn mặc và phương tiện như loại xe, biển số, đồng thời nhanh chóng trình báo cho cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời xử lý.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an hiện đang xác minh giải quyết đơn tố giác tội phạm của ông Dương Mạnh Hải cùng với ba người khác.
Tố cáo Lý Thị Giang có hành vi chiếm đoạt tài sản thông qua việc kêu gọi đầu tư vào dịch vụ khách sạn nhà hàng trên địa bàn Hà Nội.
Qua xác minh đã xác định được hiện nay Lý Thị Giang không có mặt tại nơi cư trú, không xác định được nơi cư trú mới.
Thông tin của người bị tố giác cụ thể như sau: họ và tên Lý Thị Giang, giới tính nữ, tên gọi khác là Hòa.
Sinh ngày 15 tháng 2 năm 1972 tại tỉnh Quảng Ninh, quốc tịch Việt Nam, dân tộc Sán Dìu, số căn cước công dân 022.
Cấp ngày 3 tháng 5 năm 2017, nơi cư trú số 82 Ngọc Lâm, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Để phục vụ công tác xác minh, giải quyết tố giác về tội phạm, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an thông báo truy tìm người có thông tin như trên.
Ai phát hiện Lý Thị Giang đề nghị thông tin kịp thời và thông báo bằng văn bản cho Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Địa chỉ số 497 đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Nam, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
điều tra viên phối hợp đồng chí cấn văn hùng số điện thoại chín mươi sáu tám trăm tám mươi chín nghìn hai trăm tám mươi tám
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Quốc Việt, sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại khu 13, xã Hoàng Xá, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Về tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Còn về tội cưỡng đoạt tài sản, Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Mạnh Cường, sinh năm 1997.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Tân, xã Minh Trí, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới trước mép phải.
Và đối tượng Nguyễn Mạnh Thường, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngãi Cầu.
Xã An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Cũng về tội cưỡng đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.